Sau khi ăn sáng bao gồm có 14 người tham dự với nhiều món thịt rau, ba người đàn ông đã uống thêm rượu và có nhiều dấu hiệu của ngộ độc.
Trong đó một người phải đi cấp cứu rồi chuyển lên bệnh viện Bạch Mai do diễn biến nặng.
Theo đó, sự việc xảy ra vào khoảng 7 giờ ngày 25 tháng 5.
Năm 2024, tại gia đình ông HSS, thôn Nà Trí Phàng, xã Lùng Thần, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai, đã tổ chức bữa ăn sáng bao gồm 14 người ăn với các món.
Thịt gà luộc, thịt vịt luộc, thịt lợn treo các bếp, rau bí xào.
Trong bữa ăn, có ba người đàn ông uống thêm rượu ngâm rễ cây, tiếng Hơ Mông gọi là cây tẩu hỏa hàng.
Sau khi uống một chén rượu, ông VSC có biểu hiện đau bụng, vã mồ hôi, buồn nôn, buồn đi đại tiện, người mệt mỏi, chóng mặt, rét run.
Đến khoảng 11 giờ được đưa vào bệnh viện đa khoa huyện Bắc Hà với tình trạng tiếp xúc chậm, vã mổ hôi, da niêm mạc hồng nhợt.
Sốt nhẹ 37,5 độ C, huyết áp 78/40 mm thủy ngân, cảm giác khó thở, đau vùng thượng vị, bụng mềm, nhịp chậm xoang, tăng gánh thất trái.
Ông C được chẩn đoán nhồi máu cơ tim cấp, sốc tim, ngộ độc rượu ngâm trái cây không rõ loại, hạ kali máu, suy thận cấp.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 26 tháng 5.
Ông C được chuyển lên bệnh viện Bạch Mai để điều trị.
Hai người khác có uống khoảng hai chén cũng có biểu hiện vã mồ hôi, đau bụng, chóng mặt.
Tuy nhiên, do được sơ cứu kịp thời nên tình trạng đỡ hơn, không phải vào nhập viện.
Qua quá trình điều tra cho thấy, đây là loại rượu được người nhà ông S mua ở chợ với mục đích xoa bóp ngoài da để chữa chật khớp.
Nhưng do không biết nên đã mang ra uống.
Hiện nay, người dân vùng núi thường có thói quen ngâm các loại động vật, thực vật với rượu nhằm mục đích bồi bổ sức khỏe.
Tuy nhiên, với việc không biết rõ các loại động thực vật có độc hay không.
Hoặc khi uống rượu ngâm với liều lượng lớn hay uống nhầm các loại rượu ngâm như vụ việc nói trên.
Thì nguy cơ xảy ra ngộ độc là rất cao.
Tỷ lệ tử vong do độc tố tự nhiên là rất lớn.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Lào Cai đã phối hợp với trung tâm y tế Simacai lấy được một mẫu rượu ngâm rễ cây đang uống dở.
Một mẫu cây tươi có cả rễ cây, thân lá là loại cây dùng để ngâm loại rượu nói trên.
Được người nhà lấy từ trên đồi để gửi đi kiểm nghiệm, tìm nguyên nhân để cảnh báo rộng rãi trong cộng đồng.
Đã có rất nhiều vụ ngộ độc do rượu ngâm bằng các loại rễ cây gây ra.
Nhiều vụ ngộ độc rượu còn dẫn tới những hậu quả đáng tiếc cho người sử dụng.
Một trong những nguyên nhân dẫn tới ngộ độc rượu ngâm bằng rễ cây là do những loại rễ cây được ngâm rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo các chuyên gia y tế, uống rượu ngâm lá cây, rễ cây không rõ nguồn gốc, người uống dễ gặp phải những rủi ro về sức khỏe.
Chính vì vậy, chúng ta cần phải thận trọng, không nên mua những loại lá, rễ cây để ngâm rượu nếu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình ngâm có thể lẫn tạp chất.
Việc bảo quản không đúng cách khi ngâm lẫn lộn nhiều loại có thể gây ra tương tác giữa những loại dược phẩm với nhau.
Bên cạnh đó, cách bảo quản trong quá trình ngâm cũng rất quan trọng.
Nếu bảo quản không đúng rất dễ dẫn tới ngộ độc.
Trong y học cổ truyền, nhiều loại rễ củ cây rừng có tác dụng chữa bệnh rất tốt khi có kiến thức chuyên môn và sử dụng đúng liều lượng, đúng cách theo chỉ dẫn của các thầy thuốc đông y.
Tuy nhiên, nếu không biết rõ tác dụng của từng loại rễ cây, củ cây rừng, người dân tuyệt đối không được dùng để ngâm rượu uống hoặc chế biến làm thực phẩm.
Vì nhiều loại rễ cây, củ cây rừng chứa độc tính cao có thể dẫn tới chết người.
Nhiều chuyên gia y tế cũng cho rằng việc ngâm rượu từ thực vật cũng như động vật.
Cần phải có sự chỉ định của các bác sĩ đông y.
Rượu thuốc phải uống như thuốc, uống theo chỉ định và với liều lượng nhất định.
Với các loài cây, con vật, côn trùng, nếu dùng đúng sẽ là vị thuốc hay.
Ngược lại, nếu dùng bừa bãi không đúng cách thì sẽ gây độc, nhất là với những loài cây cỏ hoang dã.
Thường có chứa độc tố tác hại lên thần kinh, tim mạch, hô hấp, thậm chí có thể dẫn tới tử vong.
Chia sẻ với báo Sức khỏe và Đời sống, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc trung tâm chống độc.
Bệnh viện Bạch Mai cho hay, người khỏe mạnh khi uống nhiều cũng có thể gây nguy kịch cho sức khỏe.
Bác sĩ Nguyên nói, nhẹ thì người uống sẽ bị đau bụng, xuất huyết tiêu hóa, nặng có thể dẫn tới hôn mê, suy hô hấp, tím tái.
Nếu uống nhiều lần sẽ ảnh hưởng đến sơ gan, viêm tụy.
Người bệnh cũng rất dễ bị dối loạn kèm theo như sơ gan không bù trừ, rối loạn chuyển hóa, nhiều rối loạn khác.
Đặc biệt, bác sĩ Nguyễn cảnh báo hiện nay người dân đang lạm dụng các loại dược liệu, động vật để ngâm rượu.
Mọi người cứ nghĩ ngâm các loại dược liệu hay động vật là rượu thuốc, nhưng thực tế nếu là thuốc chữa bệnh phải có đơn của thầy thuốc.
Việc chúng ta dễ dãi sử dụng các dược liệu mà không tính toán liều lượng cụ thể, không biết rõ các thành phần có thể gây ra tác dụng hại cho sức khỏe.
Người uống có thể gặp những tổn thương nhiễm độc, ngộ độc nặng nề, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Có rất nhiều người còn ngâm những loại có độc tính cao, thậm chí có cả lá ngón.
Chắc chắn sẽ gây ra thiệt mạng hoặc gây ra rối loạn nhịp tim, liệt tím tái và có thể tử vong.
Do đó, việc ngâm rượu với các loại động vật, thực vật, hàm lượng bao nhiêu, sử dụng như thế nào cũng cần phải có sự tư vấn của bác sĩ.
Nếu chúng ta sử dụng một cách vô tư, thoải mái như hiện nay thì rất dễ gây ngộ độc, ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của chính mình và người thân.
Đồng quan điểm với tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn, Viện trưởng Viện Dinh dưỡng cho biết.
Rượu ngâm thuốc bao gồm hai loại, ngâm dược liệu và ngâm động vật.
Các loại động vật hay được ngâm phổ biến là rắn, tắc kê, bim bịp, hải mã, lộc nhung.
Các loại thảo mộc thường được dùng như sâm linh chi, đinh lăng, cúc hoa, các loại sâm hà thủ ô, rễ cây.
Tuy nhiên, theo thống kê của Bộ Y tế, nguyên nhân của các vụ ngộ độc từ rượu trắng không rõ nguồn gốc xuất xứ chiếm khoảng.
Rượu ngâm cây chiếm khoảng ba mươi.
Rượu ngâm động vật và phủ tạng như ong đất, tắc kè, mật động vật và các loại khác là khoảng 10%.
Đây là một lời cảnh báo cho những người có sở thích uống rượu ngâm không rõ nguồn gốc.
Bác sĩ Sơn cũng cho hay, trong y học cổ truyền, nhiều loại rễ củ cây rừng có tác dụng chữa bệnh rất tốt.
Khi sử dụng bởi người có kiến thức chuyên môn và sử dụng đúng liều lượng đúng cách.
Tuy nhiên, nếu không biết thực sự rõ tác dụng của từng loại rễ cây củ cây rừng.
Thậm chí động vật. Người dân tuyệt đối không nên dùng để ngâm rượu uống và cũng không nên chế biến làm thực phẩm.
Vì nếu sử dụng không đúng cách hoặc không đúng liều lượng.
Có thể gây độc đối với hệ thần kinh, tim mạch, hô hấp, thậm chí còn nguy hiểm đến tính mạng.
Trên thực tế, nhiều gia đình ngâm rượu bìm bịp còn để nguyên con, nguyên lông, điều này cũng rất nguy hiểm.
Bởi những loại động vật ăn thịt sống như rắn, chuột, nhái, ếch thì trong lông và bụng của con vật này đều chứa rất nhiều ký sinh trùng.
Bác sĩ Sơn cũng khuyến cáo, khi ngâm rượu, các nguyên liệu cũng cần phải chế biến kỹ càng, hợp vệ sinh, loại bỏ các bộ phận.
Như nội tạng, lông. Đối với thực vật thì cần phải làm sạch và phải có ý kiến chỉ định của chuyên gia bác sĩ về đông y.
Các chuyên gia này cho rằng ngâm rượu an toàn cần phải tuân thủ đủ hai yếu tố.
Đó là rượu phải rõ nguồn gốc, đúng độ và nguyên liệu ngâm rượu phải rõ ràng, đúng tên, đúng loại, có nguồn gốc, không chứa độc tố.
Người dân tuyệt đối không được dùng rượu chứa cồn công nghiệp methanol không rõ nguồn gốc để ngâm.
Khi chăm sóc người uống rượu tại nhà, gia đình cần phải lưu ý.
Nếu người uống mất kiểm soát về hành vi, không thể tự chủ được hành động hay những việc cá nhân nhẹ nhàng thì đã bị ngộ độc nhẹ.
Khi đó chúng ta cần phải ngăn chặn không cho người đó uống thêm rượu hay điều khiển phương tiện giao thông.
Sau đó, cần phải giữ ấm khi trời rét, theo dõi kiểm soát chăm sóc sức khỏe.
Nếu bệnh nhân có biểu hiện lú lẫn, lơ mơ, khò khè, không gọi được, chảy đầm dãi, khó thở, hôn mê, co giật, nôn nhiều, phải đưa đến viện khẩn cấp để được cấp cứu kịp thời.
Khi có biểu hiện ngộ độc rượu, ngâm mấy rễ cây hay củ cây rừng, cần nhanh chóng gây nôn cho bệnh nhân, sau đó khẩn trương đưa tới bệnh viện để cấp cứu.
Tuyệt đối không để người bị ngộ độc ở nhà tự theo dõi và điều trị.
Nếu làm như vậy, người bệnh có thể nhanh chóng bị suy hô hấp, có thể dẫn tới tử vong.
Để không có những vụ ngộ độc do ngâm rượu dẫn tới hậu quả khôn lường, người sử dụng rượu nói chung và người sử dụng rượu ngâm rễ cây, các loại thảo dược khác nói riêng cần phải cẩn trọng trước những loại thảo dược ngâm rượu.
Nếu không rõ nguồn gốc xuất xứ, tuyệt đối không được ngâm rượu và sử dụng rượu dễ ngâm thảo dược đó.
An toàn tính mạng là trên hết.